Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ sáng nay ngày 23 tháng 7,
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới và đã bước sang ngày thứ 98 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 408 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 365 ca, số ca còn đang điều trị là 43 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 11.597 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 136 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 10.888 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 573 người.